Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại dự án.
Khu dân cư Tân Thịnh, xã Đồi 61, huyện Trảng Bom, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam thêm hai bị can gồm Lương Quang Huy, nguyên phó trưởng phòng.
Quản lý đô thị huyện Trảng Bom, hiện là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Giang Điền, huyện Trảng Bom.
Và Nguyễn Văn Nhật Huy, chuyên viên phòng quản lý đô thị huyện Trảng Bom.
Cả hai cán bộ này bị bắt giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ việc xảy ra trái phép hơn 680 căn nhà liền kề, biệt thự tại xã Đồi 61, huyện Trảng Bom.
Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can ông Phan Duy Nghĩa, nguyên trưởng phòng quản lý đô thị huyện Trảng Bom.
Ông Nguyễn Hải Triều, Phó trưởng phòng quản lý đô thị huyện Trảng Bom và bà Nguyễn Lan Hạnh.
Chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Trảng Bom.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai mở rộng điều tra các cá nhân có liên quan để xử lý theo quy định.
Sáu bị cáo trong vụ án nhận hối lộ tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3404D và 3405D ngày hôm qua đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022, Nguyễn Phú Nam, Đỗ Văn Kiên.
Trọng Quyền Anh và Hà Văn Toàn là phó giám đốc của trung tâm 3404D và 3405D đã lợi dụng nhiệm vụ quyền hạn được giao.
Bàn bạc thống nhất với Nguyễn Văn Phúc, giám đốc công ty An Pha và Phạm Văn Năng, giám đốc công ty Thiên An là hai công ty thiết kế thi công.
Cải tạo phương tiện xe cơ giới đường bộ, nhận hối lộ gần 237 triệu đồng của 12 chủ phương tiện.
Các bị cáo này đã hướng dẫn các chủ phương tiện tự thi công cải tạo phương tiện, sau đó hợp thức hóa hồ sơ thi công.
Kiểm tra nghiệm thu phương tiện và cấp giấy chứng nhận không đúng quy định cho 23 xe ô tô.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Phúc 5 năm tù, Bùi Trọng Quyền Anh, Đỗ Văn Kiên, Hà Văn Toàn mỗi bị cáo 4 năm tù.
Nguyễn Phú Nam 3 năm 6 tháng tù và Phạm Văn Năng 30 tháng tù cùng về tội nhận hối lộ.
Nhận được tin báo của người dân, vào sáng ngày 27 tháng 9, lực lượng công an tỉnh Kiên Giang đã tiến hành bắt quả tang đối tượng.
Dùng xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn thuốc lá điếu nhập lậu.
Theo đó, khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã tiến hành dừng xe bắt quả tang Huỳnh Văn Đậm trú tại phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đang vận chuyển 25.200 bao thuốc lá ngoại nhập lậu có giá trị ước tính là trên 350 triệu đồng.
Tại đoạn đường nối vào tuyến cao tốc Lộ Tẻ, Rạch Sỏi thuộc xã Dục Tượng, huyện Châu Thành.
Qua làm việc, bước đầu Đậm khai nhận vận chuyển thuê số thuốc lá nói trên cho một người đàn ông không rõ lai lịch.
Từ tỉnh Long An về tỉnh Hậu Giang với tiền công là 3 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ Đậm để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Đồn biên phòng Thị Hoa, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng phối hợp với đội kiểm tra liên ngành.
Huyện Hạ Lăng vừa bắt giữ 19.500 con gà giống không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong khi đang tuần tra tại xóm Bản Thưn, xã Cô Ngân, huyện Hạ Lăng, tổ tuần tra lưu động.
Bộ đội Biên phòng Thị Hoa phối hợp với đội đặc nhiệm Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng phát hiện đối tượng.
Ma Kiên Khoan, chú tại xã Trí Thảo, huyện Quảng Hòa, đang chở số hàng trên bằng xe ô tô đỗ ở khu vực biên giới.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Khoan không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số giống gia cầm trên.
Cùng ngày, đồn biên phòng Thị Hoa phối hợp với đội kiểm tra liên ngành tiến hành tiêu hủy số gia cầm trên.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Sau quá trình trinh sát, ngày 26 tháng 9, Phòng Cảnh sát Kinh tế Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 1 Cục Quản lý thị trường tỉnh Đồng Nai đã triệt phá địa điểm.
Sang chiết ga trái phép tại đường số 3, khu công nghiệp Biên Hòa 1.
Phường An Bình, thành phố Biên Hòa do ông Thái Văn Đức, ngụ ở xã Gia Canh, huyện Định Quán làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện ông Thái Văn Phúc, cha ruột của anh Đức và ba nhân viên.
Đang tiến hành san chiết ga trái phép từ bồn cố định sang các vỏ chai ga mang nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Qua kiểm tra thực tế thì đội quản lý thị trường số 1 đã phát hiện là tại thời điểm kiểm tra.
Thì đang có là tổng số cộng là trên 200 bình ga.
Hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bồn chứa loại 5 tấn, 4 cân chiết ga.
Bình ga loại 12 kg và 45 kg, trong đó có 144 bình ga đã được thành phẩm.
Mang các nhãn hiệu như Sài Gòn Petro, Gia Định Ga, VT Ga. Là.
Cái nhất là sang chiết không, cái ga không đảm bảo cái chất lượng. Cái thứ hai nữa là cái bình thì không đủ trọng lượng.
Và ảnh hưởng đến cháy nổ rất nguy hiểm cho người sử dụng.
Qua kiểm tra ban đầu, lực lượng chức năng xác định việc san chiết ga của cơ sở này chưa có giấy phép hoạt động.
Sau khi lập biên bản sự việc, lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ số tang vật liên quan.
Để tiếp tục xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tin vào những lời hứa hẹn với mức lãi suất khủng, nhiều người đã mất tiền tỷ.
Vì đầu tư vào công ty bất động sản Nhật Nam mà không hề biết tiền đầu tư đi vào đâu.
Việc trả lãi được cam kết trả định kỳ theo ngày, tuần, tháng.
Tuy nhiên, trên thực tế, việc huy động vốn này không phải là huy động vốn để đầu tư vào các hoạt động sản xuất kinh doanh sinh lợi nhuận.
Theo cơ quan chức năng, mục đích sử dụng vốn của huy động của công ty Nhật Nam có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Khả năng hoạt động theo mô hình Ponzi, có nghĩa là lấy tiền của người sau trả cho người trước.
Hình thức lừa đảo này đã nhiều lần được các cơ quan chức năng đưa ra cảnh báo.
Song vẫn không ít người rơi vào bẫy và có thể mất trắng.
Thúy xin chào tất cả các cô bác anh chị. Thì với vai trò Thúy là người.
với vai trò thúy được người chứng trách nhiệm tôi khẳng định rằng tất cả các cô bác anh chị ngồi ở đây
Gửi tiền vào cho Nhật Nam, tôi cam kết rằng sẽ không bị mất.
Đó là lời hứa hẹn của lãnh đạo công ty Nhật Nam.
Còn đây là những gì các nhà đầu tư nhận được sau khi đầu tư vào công ty này.
Thân tôi bây giờ cái người mà môi giới để cho tôi mua để.
chúng miệng tôi

đó là lời hứa hẹn của lãnh đạo công ty nhật nam
Tìm thấy ở đâu cả. Thế thì chúng tôi lấy.
Thì chúng tôi tin tưởng. Trong biên bản hợp đồng là.
Kết là tháng 6 sẽ chi trả chúng tôi, nhưng tháng 6 không chi trả, không có một lý do giải thích như thế nào.
Dưới hình thức kêu gọi hợp tác đầu tư, công ty Nhật Nam đã huy động vốn bằng cam kết trả lợi nhuận trung bình hơn 40%.
Thậm chí tới 70% hay 80% một năm.
Không những thế, với số tiền đầu tư nhất định, nhà đầu tư còn được nhận thêm cổ phần của công ty và các loại quà tặng.
Lãi suất khủng, không rủi ro, tiền về ngay, đó là một trong những chiêu trò dụ dỗ của mô hình lừa đảo Ponzi.
Ponzi đó là một cái hình thức kinh doanh theo kiểu là đa cấp kim tự tháp.
Cái hình thức này nó đã xuất hiện từ hơn 100 năm nay rồi.
Đỉnh chóp của kim tự tháp chính là những đối tượng lừa đảo chính đã thành lập ra cái công ty có thể là công ty ma.
Để mà từ đó thực hiện cái việc là phát triển chi nhánh theo cái hình thức là mở rộng cái chân kim tự tháp.
Tức là những người càng ở dưới chân kim tự tháp ấy, là những người đầu tư mới vào và những người hưởng lợi là những người ở phía trên.
Và tất nhiên là không có hoạt động kinh doanh gì cả, cái người đến sau trả cho người đến trước.
Nó đánh vào cái lòng tham, đánh vào cái lợi nhuận mà người tham gia được hưởng.
Đặc biệt là đánh vào cái lợi nhuận theo kiểu đòn bẩy tài chính.
Anh huy động được càng nhiều người tham gia mới thì anh càng được nhiều lợi nhuận hơn.
Và do đó khiến cho người ta tin rằng là mình dù biết rằng là đây có thể là không thật, là ảo hoặc là bị lừa.
Nhưng mà nó kích người ta rằng là mình tham gia theo kiểu lướt sóng thật nhanh rút sớm vẫn có thể an toàn.
Và nó tạo ra một sự ảo tưởng khiến cho người tham gia là tự mình bẫy mình.
Thời gian qua, các vụ lừa đảo thông qua hoạt động huy động vốn trái phép, kêu gọi đầu tư tiền ảo, ngoại hối chứng khoán quốc tế hay đầu tư bất động sản xảy ra ngày càng nhiều.
Điểm chung là các đối tượng thường sử dụng mô hình kinh doanh đa cấp, rụ rỗ các nhà đầu tư, nhà môi giới, cứ mời thêm được người mới sẽ hưởng thêm hoa hồng.
Theo các chuyên gia, đây là biến tướng của hoạt động kinh doanh đa cấp, cần được nhận diện để kịp thời ngăn chặn, xử lý.
Chúng ta thì gần đây đã bổ sung quy định này, theo đó là bắt buộc các cái đơn vị đa cấp là không được phép bắt người tiêu dùng, người tham gia nhà đầu tư đó là phải bỏ vốn.
Hoặc là trả thưởng dựa trên kết quả huy động vốn của người khác.
Thì chúng ta đã có, nhưng mà về cơ bản thì cái chế tài cho nó là chưa đủ mạnh.
Thứ hai nữa là bằng chứng cho cái việc đó là cũng không phải là dễ.
Bởi vì các công ty kinh doanh đa cấp là họ tìm mọi cách để họ biến báo cái khoản tiền đó dưới các hình thức khác nhau.
Ví dụ như là nhận hàng về tiêu thanh phân phối hoặc là những cái lời hứa về mặt giấy tờ rất là rõ, nhưng thực tế thì lại không được như vậy.
Và do đó nó tạo ra một cái sự lách luật.
Để tạo niềm tin cho người đầu tư, thông thường các đối tượng sẽ ký kết các hợp đồng hợp tác kinh doanh hay ủy thác đầu tư.
Tuy nhiên thực chất khi sự việc vỡ lở, các bản hợp đồng này gần như không thể bảo vệ quyền lợi của các nhà đầu tư.
Vì vậy, theo các luật sư, để tránh lâm vào tình cảnh tiền mất tật mang, các nhà đầu tư cần cân nhắc kỹ khi ký kết các loại hợp đồng này.
Khi chúng ta đặt bút ký vào một cái hợp đồng đấy thì chúng ta phải đọc thật kỹ công việc, nội dung của cái hợp tác đầu tư, ủy thác đầu tư này ra sao.
Khi mà mình chuyển tiền vào đầu tư thì cái dòng tiền này sẽ đi về đâu?
Ai là người quản lý, ai sẽ là người chịu trách nhiệm đối với cả dòng tiền này.
Quyền và nghĩa vụ của các bên nữa. Và đặc biệt nữa là họ trong đấy phải có nội dung cam kết đầu tư đúng mục đích.
Và nêu rõ người phải chịu trách nhiệm khi mà đầu tư sai mục đích.
Khi một lượng lớn các nhà đầu tư đột nhiên rút vốn hoặc không thể kêu gọi thêm nhà đầu tư mới, mô hình Ponzi sẽ sụp đổ.
Do đó, nhà đầu tư phải luôn thận trọng, kiểm chứng thông tin về các dự án đầu tư.
Các tổ chức huy động vốn, các giấy tờ pháp lý liên quan để tránh sập bẫy hành vi núp bóng huy động vốn để lừa đảo.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, so với cuối tháng 8, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam đã giảm 35 đô la Mỹ một tấn.
Trong phiên giao dịch mới đây, giá gạo 5% tấm của Việt Nam đã giảm 5 đô la Mỹ một tấn.
giá gạo năm của việt nam đã giảm năm usd một tấn về mức sáu trăm linh tám sáu trăm mười hai usd một tấn
Giá gạo 25% tấm còn 593 đến 597 đô la Mỹ một tấn.
Giá gạo hiện nay đang có xu hướng chững lại sau động thái của một số nước nhập khẩu nhằm kiềm chế lạm phát.
Tập trung vào chính sách phát triển sản xuất trong nước để tăng cường lượng tồn kho, tìm kiếm các nguồn lương thực thay thế cho gạo.
Tuy nhiên, mức độ biến động của giá gạo xuất khẩu sẽ còn phụ thuộc vào chính sách của các nước xuất khẩu lớn như Thái Lan.
Ấn Độ trong thời gian tới. Do đó, Bộ Công Thương đề nghị các doanh nghiệp cần theo dõi tình hình thương mại toàn cầu.
Và tìm hiểu kỹ các đối tác trước khi ký hợp đồng. Ngoài ra, các doanh nghiệp cần tính đến những phương án có thể xảy ra để phòng tránh rủi ro.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội Harako thông tin hành khách mua vé đi tàu.

Cho các tàu chạy trong tháng 10 năm 2023 sẽ được giảm giá đến 20%.
Cụ thể, đối với các tàu SP2, SP4 chạy ga Lào Cai đi ga Hà Nội vào các ngày từ thứ hai đến thứ bảy hàng tuần.
Tàu NA12 giữa Hà Nội Vinh, tàu SE 20 chiều Đà Nẵng Hà Nội chạy các ngày trong tuần.
Mua trước thời gian tàu chạy từ 2 đến 9 ngày.
Được giảm 5% giá vé, trước từ 10 đến 19 ngày được giảm 10%, trước từ 20 ngày trở lên được giảm 20%.
Tuy nhiên, số lượng vé giảm giá mỗi loại chỉ 20 vé một tàu một ngày.
Quy định ở mức giảm theo thời gian mua vé sang ngày đi tàu này cũng được áp dụng đối với các mác tàu tuyến Hà Nội Hải Phòng.
Chạy các ngày từ thứ hai đến thứ năm hàng tuần. Số lượng vé giảm giá mỗi loại là 20 vé một tàu một ngày.
Áp dụng với tàu thống nhất se 1, se 2, se 5, se 6 Hà Nội Sài Gòn.
Tàu se 19 chiều Hà Nội Đà Nẵng các ngày trong tuần, vé có cự ly vận chuyển từ 400 km trở lên.
Số lượng vé giảm giá cho mỗi loại chỗ là 10 vé một tàu một ngày.
Giá bán trên không áp dụng cho mua vé khứ hồi, vé nhóm và các đối tượng chính sách xã hội.
Các đối tượng hành khách này có chính sách ưu đãi giảm giá riêng.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong Kinh tế phương Nam.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Trải, ngụ xã Thạnh Phú Đông, huyện Giồng Trôm để điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên. Theo hồ sơ vụ việc, khoảng 22 giờ ngày 3 tháng 6, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an tỉnh Bến Tre tuần tra trên tuyến sông Tiền thuộc thúy phận xã Phú Túc, huyện Châu Thành.
Phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Trải cùng một số người khác đang vận hành tàu sắt khai thác cát lòng sông trái phép.
Với tổng khối lượng cát là trên 23 mét khối.
Trước đó, Nguyễn Văn Trãi còn có một tiền sự về hành vi khai thác cát sông trái phép.
Và bị Ủy ban Nhân dân thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang xử phạt hành chính số tiền 118,7 triệu đồng.
Công an tp Hcm mở cao điểm xử lý xe chở khách và xe container từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10.
Sau 15 ngày tổ chức tuyên truyền nhắc nhở từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 8 và sau một tháng tiến hành kiểm tra xử lý.
Từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9, cảnh sát giao thông thành phố đã xứ phạt hơn 5.000 trường hợp vi phạm.
Số tiền phạt hơn 4 tỷ đồng.
Cảnh sát giao thông các quận.
Huyện, thành phố Thủ Đức và các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tp Hcm.
Đã tiến hành tổng kiểm soát đối với 16.400 phương tiện, trong đó có hơn 9.800 xe khách và gần 6.600 xe container.
Tiến hành lập biên bản hơn 5 trường hợp vi phạm với số tiền phạt nộp kho bạc nhà nước hơn 4 tỷ đồng.
Trong số vi phạm tập trung chủ yếu các lỗi như dừng xe, đổ xe, đón trả khách không đúng nơi quy định.
Chở hàng trong khoang chở hành khách, không có hoặc không mang theo hợp đồng vận chuyển.
Đặc biệt trong số đó có 8 trường hợp vi phạm nồng độ cồn và 94 trường hợp vi phạm về tốc độ.
Tạm giữ 10 phương tiện và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe đối với 246 trường hợp.
Thống kê cũng cho thấy, sau một tháng thực hiện cao điểm, số vụ tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố.
Đã được kéo giảm đáng kể. Tai nạn giao thông 118 vụ, làm chết 31 người, bị thương 83 người.
Việc xử các vi phạm giao thông nhận được sự ủng hộ tích cực từ người dân. Quá trình triển khai thực hiện.
Thể hiện được tính quyết liệt của lực lượng chức năng, vì vậy các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Cũng như các đơn vị kinh doanh vận tải bằng container đã chấp hành nghiêm các quy định pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông, qua đó tạo được sự cạnh tranh công bằng giữa các doanh nghiệp.
Công an tỉnh Bình Dương vừa triển khai kế hoạch tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với loại hình nhà ở chung cư, nhà ở nhiều căn hộ, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao.
Nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn tỉnh.
Thông qua các buổi kiểm tra, khảo sát, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh nắm chắc tình hình hoạt động.
Có liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại nhà chung cư, nhà ở nhiều căn hộ.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao, nhà ở kết hợp sản xuất, kinh doanh có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn tỉnh.
Qua đó tập hợp những tồn tại, bất cập trong công tác quản lý nhà nước đối với lĩnh vực liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ để tham mưu, đề xuất các giải pháp khắc phục.
Trên cơ sở kết quả kiểm tra, rà soát thống kê danh sách công trình, phân loại các tồn tại theo lĩnh vực xây dựng.
Phòng cháy chữa cháy, cấp phép, điện lực để có giải pháp an toàn phòng cháy chữa cháy và thoát nạn phù hợp, đúng quy định.
Kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm không đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ theo đúng quy định của pháp luật.
Công tác trà soát, kiểm tra, xử lý vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải được triển khai quyết liệt.
Toàn diện, đảm bảo khách quan và tuân thủ theo quy định của pháp luật.
Hạn chế ảnh hưởng tối đa đến nhu cầu sinh sống chính đáng của người dân và hoạt động kinh doanh của các cơ sở.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Ngô Minh Châu đã ký ban hành kế hoạch khẩn để tổ chức kiểm tra và đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cho các cơ sở kinh doanh nhà trọ, nhà ngăn phòng cho thuê, chung cư mini, nhà ở tập thể và chung cư trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu kiểm tra, xử lý 100% hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động theo đúng quy định, bắt buộc các cơ sở phải khắc phục tất cả những tồn tại, vi phạm về phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Kiên quyết không để các cơ sở vi phạm hoặc có nguy cơ cháy nổ tiếp tục hoạt động.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu các sở, ngành, chính quyền phối hợp quản lý nhà nước đối với các cơ sở kinh doanh nhà trọ.
Nhà ngăn phòng cho thuê, nhà ở nhiều căn hộ, thường gọi là chung cư mini, nhà ở tập thể, chung cư cũ.
Đặc biệt là vai trò trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền các cấp nơi có loại hình cơ sở này hoạt động.
Đồng thời, kiện toàn, củng cố lực lượng tại chỗ làm công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại cơ sở.
Khu dân cư đáp ứng phương châm bốn tại chỗ, bảo đảm thực chất, hiệu quả.
Trên cơ sở kết quả kiểm tra, các cơ quan, đơn vị rà soát thống kê danh sách công trình.
Phân loại các tồn tại theo lĩnh vực xây dựng, phòng cháy chữa cháy, cấp phép, cư trú, điện lực để có.
Các giải pháp an toàn, phù hợp, đúng quy định với tinh thần hạn chế ảnh hưởng nhu cầu sinh sống chính đáng của người dân và hạn chế đến mức thấp nhất việc xảy ra cháy do nguyên nhân chủ quan của con người.
Thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang lần đầu tiên tổ chức tổng kết và trao giải vô địch cá bảy màu đồng bằng sông Cửu Long năm 2000.
Giải đấu tổng cộng có hơn 650 hồ cá và 18 thể loại tham gia nhằm tạo cơ hội giao lưu học hỏi.
Và chia sẻ kinh nghiệm giữa các nghệ nhân và đơn vị sản xuất kinh doanh cá cảnh.
Mục tiêu của sự kiện là cải thiện việc chăm sóc, sưu tầm.
Bảo tồn và nhân giống cá cảnh, tăng cường chất lượng và giá trị sản phẩm.
Cũng như giới thiệu và quảng bá thương hiệu cho các loại cá mới.
Ngoài ra, giải đấu cũng khuyến khích nâng cao kỹ thuật lai tạo giống cá cảnh mới.
Tỉnh Tiền Giang hy vọng rằng sự kiện này sẽ thu hút hoạt động văn hóa và du lịch trong cộng đồng.
Và giới thiệu hình ảnh và người dân của tỉnh đến với bạn bè.
Đáng chú ý, cá bảy màu, loài cá cảnh cũng có khả năng hiệu quả trong việc kiểm soát sự xuất hiện.
Của lăng quăng và bọ gậy trong khu vực sinh sống, góp phần vào việc phòng chống muỗi và bệnh sốt xuất huyết.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh, dù có phát triển theo hướng công nghiệp dịch vụ hiện đại đến mức nào.
Thì nông thôn, nông dân và nông nghiệp vẫn giữ vững như một phần quan trọng không thể thiếu.
Trong quá trình phát triển bền vững.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã nhấn mạnh tại Đại hội đại biểu Hội nông dân Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Vào sáng nay 27 tháng 9.
Tham dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh.
Nhiệm kỳ vừa qua, các cấp hội và hội viên nông dân thành phố Hồ Chí Minh đã chung sức cùng Đảng bộ, chính quyền.
Và các tầng lớp nhân dân thành phố nỗ lực vượt qua khó khăn thử thách, tích cực chủ động thực hiện.
Các nghị quyết, chương trình kế hoạch, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đề ra.
Nông nghiệp thành phố đã có những bước tiến vượt bậc, phát triển đúng định hướng nông nghiệp đô thị hiện đại.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới đạt nhiều kết quả.
Đã có 56 trên 56 xã của thành phố đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao, 5 trên 5 huyện được công nhận đạt.
Chuẩn nông thôn mới, đời sống của nhân dân các địa bàn nông thôn không ngừng được cải thiện.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cho rằng, xây dựng nông thôn mới gắn liền với phát triển đô thị bền vững.
Xây dựng đô thị thông minh, làng xã thông minh là xu hướng tất yếu để nâng cao chất lượng sống của người dân.
Định hướng của thành phố trong thời gian qua cũng như thời gian tới mà nghị quyết Đại hội 11 cũng đã.
Khẳng định rồi, chúng ta tập trung phát huy mạnh mẽ và sử dụng có hiệu quả nguồn lực từ các thành.
Phần kinh tế để đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng ở nông nghiệp nông thôn, chuyển dịch cơ cấu kinh.
Tế để nâng cao hiệu quả sử dụng đất, chuyển đổi.
Sản xuất kinh doanh theo chuỗi giá trị, xây dựng nông thôn theo hướng văn minh hiện đại.
Nó là một trụ cột của thành phố trong bảo vệ môi trường sinh thái, phòng chống ô nhiễm môi trường.
Biến đổi khí hậu, bảo tồn, phát huy giá trị lịch sử, văn hóa truyền thống, đi đôi với việc chăm lo.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, xây dựng hội nông dân vững mạnh toàn diện.
Thực sự là tổ chức đại diện cho quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của nông dân.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên chỉ đạo Hội Nông dân thành phố trong thời gian tới cần nâng cao chất lượng.
Và đa dạng hóa sinh hoạt các chi hội, tổ hội nghề nghiệp, các câu lạc bộ nông dân. Đặc biệt chú trọng.
Phát triển hội viên mới là trí thức, nhà khoa học, chuyên gia. Cùng với đó là phát huy hơn nữa vai.
Trò của hội trong công tác giám sát, phản biện xã hội, góp ý xây dựng đảng, chính quyền, đồng thời.
Nhanh chóng đổi mới công tác truyền thông, chuyển đổi số trong công tác hội.
Dự báo cho thấy các đơn hàng của doanh nghiệp có thể tái khởi động từ quý tư năm nay. Ngân hàng.
Đang tập trung cung cấp vốn để hỗ trợ cho doanh nghiệp chuẩn bị cho sự phục hồi sản xuất và các.
Đơn hàng cuối năm, những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Cụ thể, ngân hàng này đã và đang chủ động tiến hành rà soát và nhận diện khách hàng có ngành nghề.
Thuộc danh sách các ngành được hỗ trợ lãi suất, đồng thời triển khai gửi thông báo về chương trình tới.
Khách hàng và kết nối các chuyên gia quan hệ khách hàng tại các chi nhánh trên toàn quốc liên hệ.
Để trao đổi trực tiếp và hỗ trợ chi tiết các thủ tục cần thiết. Đại diện ngân hàng cho biết trong.
Giai đoạn cuối năm, doanh nghiệp sẽ cần gia tăng nguồn lực cho sản xuất kinh doanh, nên các ngân.
Hàng cũng sẽ tiếp tục đẩy mạnh tiến độ giải ngân cho các khoản vay.
Hưởng ứng các cái chương trình, các cái giải pháp của chính phủ, của ngân hàng nhà nước.
Thì MB chúng tôi cũng là một trong những ngân hàng tiên phong trong việc xây dựng các cái gói.
Các cái chương trình tín dụng hỗ trợ cho doanh nghiệp và người dân với lãi suất đặc biệt thấp.
Có thể kể là doanh nghiệp hiện nay thì chúng tôi có thể tài trợ ở mức xung quanh chỉ có 5% một năm.
Và cá nhân thì xung quanh con số chỉ khoảng 7, 7.5% một năm.
Trong 6 tháng đầu năm, gói tín dụng ưu đãi do các tổ chức tín dụng trên địa bàn tp hcm.
Đăng ký từ đầu năm theo kế hoạch của chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp đã giải ngân đạt 82,8% quy mô gói.
Trên cơ sở kết quả đạt được trong 6 tháng cuối năm 2023, ngành ngân hàng Thành phố Hồ Chí Minh xác định tiếp tục.
Thực hiện các giải pháp và hành động quyết liệt hơn nữa để phát huy hiệu quả chương trình.
Có một cái điểm mới trong tổ chức chương trình. Chúng tôi sẽ tổ chức chương trình theo cái quy mô là.
Cụm các quận liền kề. Với cách tổ chức đó thì nó sẽ đảm bảo đáp ứng tốt hơn và thực hiện tốt hơn.
Chương trình này nó sẽ vừa tăng cường cái tần suất hỗ trợ, vừa tạo điều kiện cho các doanh nghiệp tiếp.
Cận thuận lợi vốn vay mà nó còn đảm bảo thực hiện tốt cái hoạt động truyền thông, nhất là tạo ra cái.
Hiệu ứng cũng như là tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp để tiếp cận thuận lợi chính sách.
Sự vào cuộc của các ngân hàng thương mại và sự quyết tâm của ngân hàng nhà nước sẽ là tín hiệu.
Tích cực, tạo tiền đề để hỗ trợ thiết thực cho các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh trong thời.
Gian tới. Bên cạnh đó, việc giảm mặt bằng lãi suất cho vay cũng sẽ hỗ trợ thúc đẩy tăng trưởng tín.
Dụng trong những tháng cuối năm. Khi mà lãi suất cho vay giảm thì các tầng lớp kinh tế ở trong.
Nền kinh tế Việt Nam sẽ có xu hướng là vay mượn nhiều hơn để đầu tư cho các hoạt động sản xuất cũng như là.
Cái nhu cầu của họ giống như mua sắm này kia, thì khi đó sẽ hỗ trợ phần nào cho nền kinh tế. Bên.
Cạnh đó thì khi mà cái lãi suất ở mức thấp thì nó cũng làm cho cái tăng trưởng tín dụng có.
Được sự cải thiện đáng kể.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.